Theo kết quả bốc thăm tại vòng chung kết giải bóng đá U23 châu Á hai nghìn.
Đội tuyển U23 Việt Nam nằm ở bảng D cùng U23 Uzbekistan, Kuwait và Malaysia.
Theo lịch thi đấu thì đội tuyển U23 Việt Nam sẽ đá trận ra quân gặp U23 Kuwait vào ngày 17 tháng 4.
Để chuẩn bị cho việc tham dự vòng chung kết giải bóng đá vô địch U23 châu Á năm 2024 của U23 Việt Nam.
Sáng nay tại Hà Nội, Liên đoàn bóng đá Việt Nam đã tiến hành lễ ký kết và công bố huấn luyện viên trưởng của đội tuyển.
Được sự thông qua của Hội đồng huấn luyện viên quốc gia và phê chuẩn của Thường trực Ban Chấp hành Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Đã bổ nhiệm ông Hoàng Anh Tuấn giữ chức vụ huấn luyện viên trưởng đội tuyển U23 Việt Nam.
Tham dự vòng chung kết giải bóng đá vô địch U23 châu Á 2024 diễn ra tại Qatar từ ngày 15 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5 năm 2024.
Ông Hoàng Anh Tuấn cũng được biết đến là huấn luyện viên đi vào lịch sử bóng đá Việt Nam.
Khi dẫn dắt đội tuyển U19 Việt Nam lọt vào top 4 tại giải U19 châu Á 2016.
Qua đó cùng với Nhật Bản, Hàn Quốc và Ả Rập Xê Út trở thành bốn đại diện xuất sắc của châu Á.
Đoạt vé tham dự vòng chung kết FIFA U20 World Cup 2022.
Liên đoàn bóng đá Việt Nam hy vọng với bề dày kinh nghiệm và những thành tích đặc biệt ấn tượng.
Đã đạt được trong công tác huấn luyện cầu thủ trẻ.
Huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn cùng đội tuyển U23 Việt Nam.
Sẽ hoàn thành nhiệm vụ được giao tại vòng chung kết giải bóng đá U23 châu Á 2024 sắp tới.
Đáp ứng sự kỳ vọng của đông đảo người hâm mộ.